Đối tượng Giàng A Vàng sinh năm 1985, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đang trong quá trình mang ma túy đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Theo đó, vào hồi 0 giờ 30 phút ngày hôm nay 6 tháng 10, lực lượng chức năng bắt giữ thành công.
Đối tượng Giàng A Vàng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ khoảng 18 viên ma túy tổng hợp và hai điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người không rõ tên tuổi.
Đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.